các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tỉnh Bình Dương khởi tố về hành vi cướp tài sản. Trước đó vào ngày 16 tháng 8, nhóm của Tùng đến phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An để tìm người đi đường cướp tài sản.
Chúng ép sát hai thanh niên đi xe máy, xưng là cảnh sát hình sự, rồi yêu cầu kiểm tra giấy tờ xe.
Thấy bộ dạng những thanh niên này khả nghi nên nạn nhân đã bỏ trốn, đã bỏ chạy.
Nhóm Tùng liền đuổi theo dùng mũ tấn công, cướp điện thoại rồi tẩu thoát.
Với thủ đoạn tương tự, ngay sau đó các đối tượng đã cướp điện thoại của một người phụ nữ ở bến sông La, thị xã Thuận An.
Đến khi các đối tượng trên tiếp tục thực hiện vụ cướp thứ ba thì bị cảnh sát tuần tra phát hiện, bắt giữ và thu giữ các tăng vật có liên quan.
Còn tại Vũng Tàu, Công an phường Rạch Dừa cho biết vào tối qua đã bàn giao ba đối tượng trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cho đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu tiến hành điều tra xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 8, Công an phường Rạch Dừa phát hiện Nguyễn Xuân Phước và Vũ Xuân Hải lưu thông bằng xe máy trên đường.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã mời về làm việc.
Tại cơ quan công an, Phước khai nhận rạng sáng cùng ngày đã cùng đối tượng Đỗ Minh Tuấn dùng kìm cộng lực cắt phá khóa cửa nhà của hai hộ dân.
Ở phường Thắng Nhì, thành phố Vũng Tàu, lấy trộm hai chiếc xe máy rồi mang đến bãi giữ xe của bệnh viện Bà Rịa gửi.
Chiều cùng ngày, Phước đến gặp Hải để tìm người tiêu thụ hai chiếc xe máy trên thì bị phát hiện.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã triệu tập đối tượng Tuấn đến làm việc.
Tại cơ quan công an, Tuấn và Phước khai nhận trước khi bị bắt, bọn chúng đã thực hiện trót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Số tài sản chiếm đoạt được, chúng giao cho Hải mang đi bán, cầm cố để lấy tiền tiêu xài.
Lợi dụng đêm khuya, người dân ngủ say, các đối tượng dùng xuồng máy có công suất lớn chạy dọc theo các tuyến sông và kênh rạch thuộc vùng U Minh Thượng.
Phát hiện nhà không khóa cửa hoặc khóa không an toàn nên đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản.
Công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang đã lập chuyên án đấu tranh, bắt giữ nhiều đối tượng trộm cắp tài sản trên các tuyến sông, góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó ít ngày, anh Ngô Thanh Việt, chú xã Vĩnh Phong, huyện Vĩnh Thuận bị các đối tượng đột nhập vào nhà lấy trộm ví tiền và giật mất sợi dây chuyền. Cũng với những.
Thủ đoạn tương tự, các đối tượng đã đột nhập vào nhà bà Ngô Thị Liễu tại ấp Bờ Dừa, xã Thuận Yên, huyện U Minh Thượng tìm tài sản để trộm. Chúng đã giật sợi dây chuyền của bà Liễu rồi xuống xuồng tẩu thoát. Nó mới vừa thò tay vô giật dây chuyền thì vừa tới cổ tôi mới chụp lại. Chụp lại là nó.